Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình INTV kết nối tuần này.
Thưa quý vị, vào khung giờ buổi tối thứ sáu hàng tuần, INTV kết nối lại có dịp để tương tác kết nối với quý vị khán giả.
Không biết tuần vừa rồi INTV đã mang đến cho quý vị khán giả thông tin gì hấp dẫn, hay quý vị có bỏ lỡ nội dung gì muốn xem lại không?
Nắm bắt được nhu cầu tương tác và xem lại các chương trình đặc sắc trên kênh INTV.
Thời gian vừa qua, INTV đã liên tục cập nhật các chương trình và tăng cường tương tác với quý vị khán giả.
Thông qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân trên Facebook và trang web intv.gov.vn.
Trước khi điểm qua những nội dung đặc sắc trên INTV tuần vừa qua, kính mời quý vị cùng theo dõi clip sau đây.
Thành phố Huế, từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 9 năm 2019.
Một sự kiện quan trọng, hoạt động lớn nhất trong năm của những người làm báo.
Trong lực lượng công an nhân dân. Liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2019.
Với sự tham gia của hơn 80 đơn vị và hàng trăm tác phẩm dự thi.
Mỗi tác phẩm tham dự liên hoan là tâm huyết của mỗi tác giả, nhóm tác giả.
Là tấm gương phản chiếu phần nào trình độ nghiệp vụ, sự tìm tòi, sáng tạo.
Lăn lộn với cuộc sống của phóng viên trong quá trình làm nghề.
Những hình ảnh quý vị vừa theo dõi là hoạt động liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Một trong những sự kiện rất quan trọng của những cán bộ làm truyền hình, phát thanh công an nhân dân.
Trong suốt những năm qua.
Liên hoan là hoạt động thường niên, ngày hội của những người làm công tác truyền hình phát thanh.
Trong công an nhân dân.
Đây cũng là nơi gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Trong thực hiện nhiệm vụ chính trị vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Để từ đó có được các tác phẩm hay phục vụ quý khán giả trên cả nước.
Với tư cách là đơn vị tổ chức kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm 2022.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đang khẩn trương thực hiện rất nhiều các công việc khác nhau.
Để chuẩn bị tổ chức kỳ liên hoan ý nghĩa, đặc biệt sau thời gian bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Đánh dấu sự trở lại sau thời gian bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Do đó, công tác chuẩn bị được Cục Truyền thông Công an Nhân dân lên phương án cụ thể.
Triển khai từng bước để thực hiện các công việc chuẩn bị kỹ lưỡng, đạt hiệu quả cao.
Để đảm bảo được việc tổ chức hiệu quả, vừa qua đoàn công tác của Cục đã trực tiếp.
Làm việc đánh giá cụ thể các phương án tổ chức tại các địa điểm.

ngay sau khi kết thúc các cuộc làm việc và đánh giá thực tế các phương án tổ chức tại địa phương

Quan đến trang thiết bị truyền hình, nếu như nó.
Thông tin về công tác chuẩn bị Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các chương trình INTV kết nối các số tiếp theo.
Và trên website intv gov.
Vn.
Hay fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Hy vọng rằng kỳ liên hoan lần này sẽ đánh dấu bước phát triển mới.
Của những cán bộ làm công tác truyền hình phát thanh trong công an nhân dân.
Và sẽ mang lại nhiều tác phẩm hay, để lại dấu ấn với khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong thời gian tới.
Tiếp sau đây, kính mời quý vị khán giả cùng đến với những nội dung các chương trình đặc sắc.
Đã được lên sóng INTV trong tuần qua để không bỏ lỡ những nội dung hay và hấp dẫn.
Bi kịch ập đến với gia đình anh Minh chị Diễm ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Người con trai cả đã không còn nữa sau một vụ án mạng đã xảy ra.
Bi kịch không dừng lại ở đó với hai anh chị.
Đằng sau nỗi đau mất đi người thân còn là nỗi day dứt, giằng xé.
Khi người tước đi tính mạng của con trai mình lại chính là người cháu họ.
Đã từng giúp đỡ gia đình rất nhiều.
Hung thủ là Văn Công Anh, anh họ của Dũng, một thanh niên hiền lành, chịu khó.
Hay giúp đỡ người khác.
Câu chuyện đằng sau vụ án là biết bao cung bậc cảm xúc, nỗi buồn, sự thương cảm.
Là cảm giác mang lại cho mỗi quý vị khán giả.
Kính mời quý vị khán giả xem chương trình Phía sau bản án, tình người sau một vụ án.
Trên website intv gov vn hoặc fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu tháng 11 năm 2020, một vụ án mạng xảy ra cách đoạn đường liên thôn.
Tà Si Láng, Trạm Tấu, Văn Tứ, Đồng Khê khoảng 20 mét.
Một con đường độc đạo.
Vắng vẻ, hẻo lánh là khu vực sinh sống của người đồng bào dân tộc.
Việc một người phụ nữ bị sát hại gây xôn xao dư luận, khiến không ít người lo lắng.
Tại sao một người phụ nữ trẻ lại bị sát hại?
Đâu là manh mối giúp lực lượng công an điều tra khám phá?
Tất cả những câu hỏi có thể đặt ra tạo nên sức hấp dẫn với mỗi chương trình Hành trình phá án.
Ở mỗi vụ án xảy ra, việc đưa tội phạm ra trước ánh sáng.
Luôn là cuộc hành trình khám phá với nhiều điều bất ngờ.
kính mời quý vị
Kính mời quý vị cùng đón xem chương trình Hành trình phá án.
Xác chết dưới ta luy âm ven đường trên website intv.
gov vn hoặc fanpage truyền hình Công an Nhân dân.
Một hồ sơ được lưu trữ từ năm 1980 về một vụ án giết người cướp của.
Gây chấn động dư luận tại tỉnh Bình Thuận thời điểm đó.
Hơn 40 năm sau, từ những trang hồ sơ được lưu trữ.
Các cơ quan tiến hành tố tụng tỉnh Bình Thuận đã tiếp tục cuộc hành trình đi tìm sự thật.
Một vụ án với nhiều điều còn chưa sáng tỏ.
Sẽ được điều tra ra sao?
Điều gì khiến vụ án phải tạm dừng trong nhiều năm và lại được phục hồi điều tra?
Và đâu là cái kết cho một vụ án với nhiều điều bất ngờ đến vậy?
Cùng tìm hiểu và theo dõi phần 2 hồ sơ vụ án.
Những người theo đuổi sự thật trên website intv gov vn.
Hoặc fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị cảm thấy thế nào về các chương trình mà chúng tôi giới thiệu vừa rồi?
Với mỗi chương trình được chúng tôi đăng tải trên website intv.gov.vn.
Hoặc là trang fanpage Truyền hình Công an Nhân dân trên Facebook.
Mà quý vị khán giả tiếp cận được.
Có thể tương tác với chúng tôi về nội dung cũng như cách thức thể hiện.
Để giúp những người thực hiện các tác phẩm.
Có thể ngày càng hoàn thiện các chương trình hay và hấp dẫn hơn nữa.
Phục vụ quý khán giả.
Quý vị hãy đồng hành và tiếp tục tương tác với INTV Kết nối.
Hay fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân trên Facebook.
Mọi ý kiến đóng góp, quý vị khán giả có thể gửi về cho chúng tôi.
Qua hòm thư điện tử ketnoi@intv.gov.vn.